Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội cho biết sẽ triển khai chương trình khách hàng thân thiết kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Theo đó, khách hàng tham gia chương trình Khách hàng thân thiết năm 2022 sẽ được hưởng các chính sách ưu đãi như.
Quy đổi từ điểm tích lũy sang tiền giảm giá vé tàu khi hành khách đã tích lũy được tối thiểu là 20 điểm.
Hành khách hạng bạc được giảm 10% giá vé, hành khách hạng vàng được giảm 15% giá vé.
Trường hợp khách hàng hạng vàng và hạng bạc được hưởng các chính sách ưu đãi giá vé khác như giảm giá đối với đối tượng chính sách xã hội.
Mua vé khứ hồi đang áp dụng thì tiền giảm giá cho khách hàng hạng vàng bạc theo chương trình khách hàng thân thiết.
Sẽ được tính sau khi đã tính giảm giá theo các chính sách ưu đãi khác mà khách hàng được hưởng.
Tuy nhiên, tổng số tiền giảm giá vé tàu bao gồm giảm giá từ các chính sách giá vé và giảm giá từ điểm tích lũy.
Trong một lần mua vé tối đa không quá 50% giá vé tàu theo quy định tại thời điểm mua vé.